Hiện miền Trung có 14 tỉnh thì 9 tỉnh có sân bay, 17 cảng biển, 9 khu kinh tế. Điều này cho thấy đây là khu vực rất thuận lợi cho phát triển liên kết vùng.
Tuy nhiên, sự lan tỏa từ liên kết vùng lại chưa như kỳ vọng. Bởi vậy, việc đẩy mạnh đầu tư hạ tầng giao thông để tăng tính liên kết là vấn đề đầu tiên để tăng hiệu quả và sự lan tỏa từ liên kết vùng giữa các tỉnh miền Trung.
Từ đầu năm 2020 đến nay, Ban Quản lý Dự án Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Bình Định đã tổ chức nghiệm thu bàn giao đưa vào sử dụng 6 công trình kết cấu hạ tầng thiết yếu.
Bao gồm 3 hồ chứa nước, một cây cầu, hai tuyến đường bê tông xi măng. Đồng thời, ban cũng đang đẩy nhanh tiến độ thi công các công trình trọng điểm về nông nghiệp và phát triển nông thôn.
Trong 6 tháng đầu năm 2020, tỷ lệ giải ngân vốn của ban là khoảng 65% vốn được giao.
Đây là đơn vị có tiến độ giải ngân vốn đầu tư công dẫn đầu trong tỉnh Bình Định.
Để mà đạt được cái tỷ lệ giải ngân mà nó cao như thế thì cũng phải thực hiện một khối lượng rất là lớn. Thì để mà đạt được cái khối lượng như thế thì trước hết là phải nhờ vào cái sự chỉ đạo sát sao kịp thời của lãnh đạo tỉnh.
Sự phối hợp của các sở ngành và địa phương và đặc biệt là công tác phối hợp thực hiện công tác bồi thường giải phóng mặt bằng của các địa phương để mà kịp thời có cái mặt bằng để mà triển khai thi công.
Nhờ lựa chọn giải pháp ưu tiên dự án trọng điểm.
Tháo gỡ các vướng mắc nên giải ngân vốn đầu tư công Bình Định thuộc nhóm cao nhất nước, đạt 42.